Theo đó, các cá nhân không được đầu tư ra nước ngoài gồm cán bộ công chức viên chức, sĩ quan, hạ sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp, cán bộ lãnh đạo quản lý nghiệp vụ trong doanh nghiệp nhà nước.
Người chưa thành niên, người bị hạn chế, mất năng lực hành vi dân sự, người có khó khăn trong nhận thức, làm chủ hành vi.
Người đang bị truy cứu trách nhiệm hình sự, bị tạm giam, đang chấp hành hình phạt tù, biện pháp xử lý hành chính, đang bị tòa án cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định.
Các trường hợp khác theo quy định của luật phá sản, luật phòng chống tham nhũng.
Việc bổ sung quy định nêu trên cũng giúp hạn chế các trường hợp cá nhân đang có vấn đề có thể tẩu tán tài sản.
Số lượng bất động sản được chào bán tại thị trường Thành phố Hồ Chí Minh trong quý 3 là trên 12.500 sản phẩm, chủ yếu là căn hộ chung cư.
Tỷ lệ hấp thụ lên đến 75%. Theo Hiệp hội Môi giới Bất động sản Việt Nam, đây là diễn biến lạ trong bối cảnh dịch bệnh kinh tế khó khăn.
Quý 1 giao dịch thành công tại thành phố Hồ Chí Minh là 1.552 sản phẩm, quý 2 là 5.501 sản phẩm, riêng quý 3 con số giao dịch thành công lên đến 9.408 sản phẩm.
Đây là con số rất ấn tượng.
Thực tế cho thấy theo quy định của pháp luật, các dự án phải đủ điều kiện thì mới được bán hàng.
Tuy nhiên, do áp lực từ nguồn cầu, áp lực thu hồi vốn, hầu hết các dự án đã tìm cách lách luật.
Để bán trước khi có đủ điều kiện dưới các hình thức như đặt cọc giữ chỗ, ký quỹ.
Như vậy, mặc dù tỷ lệ giao dịch thành công của quý 3 rất cao, nhưng thực chất đã bao gồm cả những giao dịch từ nhiều tháng trước.
Và đến thời điểm này được ghi nhận do các dự án đã đủ điều kiện bán hàng.
Tổng cục Thuế vừa tổ chức lễ tôn vinh người nộp thuế.
Doanh nghiệp tiêu biểu được Tổng cục Thuế lựa chọn từ hơn 790.000 doanh nghiệp trong cả nước để tôn vinh trong đợt này.
Tiêu chí để bình chọn người nộp thuế tiêu biểu phải là đơn vị có đóng góp nhiều cho sự phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Như tạo nhiều việc làm cho người lao động, tạo ra giá trị gia tăng cho nền kinh tế, đạt được kim ngạch xuất khẩu hàng năm lớn.
Nộp nhiều thuế vào ngân sách nhà nước và có lịch sử tuân thủ pháp luật thuế tốt.
Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt Theo, Công ty Cổ phần Lọc Hóa Dầu Bình Sơn, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam, Tổng công ty Hàng không Việt Nam, Công ty Cổ phần Sữa Việt Nam, Tập đoàn Vingroup là những doanh nghiệp đã được vinh danh.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
chương trình phát sóng lúc hai mươi h mười năm các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân